Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia, chiều 24 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến chào Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni.
Bày tỏ vui mừng sang thăm chính thức Campuchia đúng dịp năm hữu nghị Việt Nam Campuchia, Campuchia Việt Nam.
Chào mừng 50 năm ngày hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao, Thủ tướng đánh giá cao vai trò và những đóng góp quan trọng của quốc vương.
Đối với việc củng cố và phát triển quan hệ Việt Nam Campuchia.
Mong muốn trong thời gian tới, Quốc vương sẽ tiếp tục ủng hộ, khuyến khích để quan hệ hữu nghị và hợp tác tốt đẹp giữa hai nước.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ, thiết thực và hiệu quả.
Quốc vương Norodom Sihamoni bày tỏ khâm phục trước những thành quả đáng ghi nhận mà nhân dân Việt Nam đã đạt được.
Trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Quốc vương cho biết cố quốc vương Norodom Sihanouk luôn căn dặn phải duy trì hòa bình và tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Nhân dịp này, Quốc vương cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Về những tình cảm tốt đẹp dành cho quốc vương và hoàng gia Campuchia.
Và sự ủng hộ giúp đỡ quý báu mà Việt Nam luôn dành cho nhân dân Campuchia.